Từ 0 giờ ngày 23 tháng 4, thành phố Đà Nẵng cho phép mở lại một số hoạt động trên cơ sở bảo đảm nguyên tắc về giãn cách giữa người với người, hạn chế tiếp xúc và không tập trung đông người.
Xe du lịch, xe hợp đồng, xe taxi được hoạt động trở lại nhưng chỉ được vận chuyển 50% số lượng khách theo số lượng ghế ngồi của xe.
Rửa tay sát khuẩn trước khi lên xuống xe, khuyến khích các chủ cơ sở kinh doanh ăn uống thực hiện bán mang đi, bán hàng trực tuyến.
Trong trường hợp bán tại chỗ thì phải thực hiện bố trí bảo đảm khoảng cách giữa khách hàng, người phục vụ thực hiện nghiêm các biện pháp chống dịch theo quy định.
Các cơ sở lưu trú được phép mở trở lại, hoạt động tắm biển phải bảo đảm không tập trung đông người trong cùng một thời điểm.
Từ hôm nay, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng yêu cầu tất cả các cán bộ công chức, viên chức, người lao động tại các cơ quan đơn vị cũng được yêu cầu tổ chức làm việc bình thường.